Cụ thể, 26 tỉnh thành phố cấp 1 bình thường mới gồm Bà Rịa Vũng Tàu, Bắc Giang, Bắc Cạn, Bình Thuận, Cao Bằng, Điện Biên, Đồng Nai, Hà Giang, Hà Nội, Hải Phòng, Hòa Bình, Kon Tum, Lai Châu, Lạng Sơn, Lào Cai, Ninh Bình, Phú Yên, Quảng Ninh, Sóc Trăng, Sơn La, Tây Ninh, Thái Bình, Thái Nguyên, Trà Vinh, Tuyên Quang, Yên Bái.
Bảy tỉnh thành phố cấp độ 2, vùng vàng, nguy cơ trung bình gồm An Giang, Bạc Liêu, Bắc Ninh, Bến Tre, Bình Định.
Bình Dương, Bình Phước, Cà Mau, Cần Thơ, Đà Nẵng, Đắk Lắk, Đắk Nông, Đồng Tháp, Gia Lai, Hà Nam, Hà Tĩnh, Hải Dương, Hậu Giang, Hưng Yên, Khánh Hòa, Kiên Giang, Lâm Đồng, Long An, Nam Định, Nghệ An, Ninh Thuận, Phú Thọ, Quảng Bình, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Quảng Trị, Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế, Tiền Giang, Thành phố Hồ Chí Minh, Vĩnh Long, Vĩnh Phúc.
Toàn quốc không có tỉnh thành ở cấp 3, vùng cam, nguy cơ cao.
Và cấp 4, vùng đỏ nguy cơ rất cao.
Tuy nhiên vẫn có 14 huyện, 98 phường xã thuộc vùng cam, hai huyện ở Quảng Nam, Thanh Hóa và 37 phường xã thuộc vùng đỏ.
Trong năm thành phố trực thuộc Trung ương có hai địa phương thuộc cấp độ 1 là Hà Nội và Hải Phòng.
Ba thành phố còn lại gồm thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Cần Thơ là vùng vàng thuộc cấp độ 2.
Sau một tuần bùng phát dịch COVID-19 tại thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã ghi nhận có
chín ca nhiễm và lây lan sang một số huyện thành phố.
Lực lượng chức năng đã kịp thời truy vết sàng lọc bóc tách f.
Cho đến thời điểm này, tình hình dịch đã cơ bản được khống chế với số ca giảm xuống chỉ còn từ 3 cho đến 5 ca trong ngày.
Sau khi dịch bệnh bùng phát vào ngày 14 tháng 10, UBND thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã nâng mức phòng chống dịch.
Ở mức cao nhất, huy động tổng lực tại chỗ, điều động cán bộ sinh viên y khoa từ thành phố về chi viện.
Khẩn trương lấy mẫu xét nghiệm, truy vết thần tốc.
Cách ly kịp thời các trường hợp liên quan, phong tỏa các khu vực có nguy cơ cao, có trọng tâm trọng điểm.
Đồng thời tạm dừng tất cả các hoạt động dịch vụ không thiết yếu.
Trước nguy cơ dịch bệnh lây lan vào trường học, địa phương đã tạm thời cho các trường nghỉ học.
Yêu cầu người dân thực hiện ai ở đâu ở yên đó nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh trong cộng đồng.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Vừa có công điện gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh.
Từ Quảng Bình đến Bình Định và các bộ về triển khai các biện pháp ứng phó mưa lũ.
Nội dung công điện đề nghị theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, thông tin kịp thời đến các cấp chính quyền.
Người dân chủ động các biện pháp phòng tránh, đảm bảo an toàn cho người, tài sản và sản xuất.
Tập trung chỉ đạo triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn cho người dân.
Tại các khu vực có nguy cơ bị ngập lụt, chia cắt.
Ra soát công tác chuẩn bị lương thực, thực phẩm theo phương châm 4 tại chỗ, đề phòng ngập lụt, chia cắt.
Giả soát các phương án ứng phó với tình huống lũ quét, sạt lở đất.
Tổ chức lực lượng xung kích phòng chống thiên tai, kiểm tra khu dân cư ở ven sông, suối, hạ lưu, các hồ đập, vùng trũng thấp, vùng ven sông suối, ngoài bãi sông.
Khu vực có nguy cơ sạt lở, lũ quét để chủ động các biện pháp bảo đảm an toàn.
Tổ chức lực lượng để canh gác tại các ngầm tràn, tuyến đường bị ngập lụt, chia cắt khi có lũ.
Sẵn sàng lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục đảm bảo giao thông.
Chỉ đạo kiểm tra, triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn đê điều, hồ đập.
Nhất là các công trình sung yếu đang thi công và các hồ chứa đã đầy nước.
Công tác vận hành các hồ chứa đảm bảo an toàn công trình, an toàn hạ du.
Sau 2 ngày huyện miền núi Mường Lát bị chia cắt với các huyện miền xuôi của tỉnh Thanh Hóa.
Do tuyến quốc lộ 15C bị sạt lở và cho đến nay giao thông đã được nối lại.
Trước đó, khối đất đá ước tính khoảng 20.000 mét khối đã sạt xuống quốc lộ 15C.
Đoạn qua bản Kéo Té, xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát bị chia cắt tạm thời với các huyện miền xuôi.
Để khắc phục sự cố, chính quyền địa phương, ngành giao thông vận tải tỉnh và lực lượng quân đội công an.
Đã huy động nhân lực máy móc khẩn trương giải tỏa hiện trường.
Lực lượng biên phòng phối hợp với cảnh sát giao thông và chính quyền địa phương.
Đã tổ chức chốt chặn phân luồng giao thông để đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông.
Thưa quý vị, cho dù đợt mưa lũ do vùng áp thấp nhiệt đới đã đi qua gần một tuần nay.
Song các tuyến giao thông đi các huyện vùng cao Quảng Nam vẫn còn nhiều khó khăn.
Tại huyện biên giới Tây Giang, nhiều tuyến đường bị đứt gãy hoàn toàn.
Chia cắt cục bộ hơn 6.000 đồng bào vùng biên.
Thời tiết đang dự báo sẽ có mưa lớn vào những ngày tới.
Công tác khắc phục giao thông gặp nhiều khó khăn. Km 43+300.
chín trăm sáu mươi ba ba trăm linh là điểm sạt lở lớn nhất trên tuyến đường dt sáu trăm linh sáu
Huyết mạch lên các xã vùng cao biên giới huyện Tây Giang.
Suốt gần một tuần qua, hàng chục phương tiện cơ giới của đơn vị thi công.
Làm việc 3 ca liên tục mỗi ngày.
Nhưng do số lượng đất đá sạt lở quá lớn lại ở vị trí sung yếu.
Nên việc khắc phục gặp nhiều khó khăn.
Đi bộ là cách duy nhất mà người dân vùng cao này di chuyển trong những ngày qua.
Đến thời điểm này, việc khắc phục hậu quả sạt lở đất cơ bản đã xong.
Xe ô tô hai cầu có thể lưu thông được lên bốn.
Xã vùng cao.
Tuy nhiên, có mưa trở lại thì điểm sạt lở này có thể tái diễn cảnh chia cắt cô lập.

Cái việc vận chuyển. Giao thông bị ách tắc hoàn toàn và không thể bà con đi lại, nhất là tuyến huyết mạch DH4 từ xã Sa.
Lên tuyến trung tâm xã Gari.
Nay là bị gãy đứt hoàn toàn, không thể là giúp cho bà con cũng như là.
gây chia cắt xã gari
Thì nhiều tuyến giao thông liên huyện của huyện Tây Giang, việc lưu thông vẫn bị gián đoạn, nặng nhất là xã Gari, giao thông đứt gãy hoàn.
Toàn, gây chia cắt xã Gari với các xã vùng biên lân cận.
Chưa khắc phục xong hậu quả mưa bão năm 2020.
Thì nay lại bị tàn phá khốc liệt.
Của đợt mưa lũ đầu mùa.
Chính quyền vùng biên này đang gặp muôn vàn khó khăn.
Bà con Cơ Tu nơi đây.
thì bị chia cắt dài lâu.
Trong khi chờ nguồn lực để khắc phục các tuyến đường.
Thì địa phương đang huy động người dân.
Mở những con đường để đi lại tạm thời.
Với điều kiện kinh phí của một huyện miền núi.
Gặp nhiều khó khăn.
Và cơn bão lũ năm hai nghìn.
Thì đến nay cũng đã cơ bản khắc phục.
Nhưng mà hiện nay là đã mưa bão đã hư hỏng lại.
Cho đó là khó khăn nhất hiện nay.
Là nguồn kinh phí để đảm bảo.
Giao thông và khắc phục mưa bão.
Trong mùa mưa năm nay.
Không chỉ vùng cao Tây Giang.
Mỗi mùa mưa đến, 6 huyện vùng cao.
Của tỉnh Quảng Nam cũng gặp nhiều khó khăn.
Do sạt lở chia cắt.
Dự báo trong những ngày cuối tuần sẽ có đợt.
Không khí lạnh và mưa lớn tại các tỉnh miền Trung.
Trong đó có Quảng Nam.
Các địa phương vùng cao lại tiếp tục nơm nớp.
Nỗi lo sạt lở.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu hộ cứu nạn công an thành phố Hải Phòng.
Đã cứu được 5 người trong vụ cháy.
Xảy ra vào lúc nửa đêm trên đường Lê Thánh Tông.
Quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Vào khoảng 23 giờ 10 phút.
Ngày 21 tháng 10, người dân phát hiện vụ cháy.
Tại ngôi nhà 4 tầng ở đường Lê Thánh Tông.
Phường Máy Tơ, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Ngay sau khi nhận được tin về vụ cháy.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu hộ cứu nạn công an thành phố Hải Phòng và công an quận Ngô Quyền đã đến ngay hiện trường.
Trình chữa cháy, lực lượng chức năng đã cứu được 5 người trong gia đình gồm hai vợ chồng.
Chủ nhà cùng ba con nhỏ bị kẻ.
Trong đám cháy, kịp thời đưa đi cấp cứu.
Đến 23 h 55 phút.
Cùng ngày, đám cháy đã được khống chế hoàn toàn.
Và hiện nay sức khỏe của 5 người trong gia đình.
Đã ổn định.
Trước sự truy bắt.
Ráo riết của lực lượng công an ngay trong.
Chiều ngày hôm nay, đối tượng Đào Thế Hồng trú tại.
Trú tại xã Tam Hợp.
Huyện Quỳ Hợp.
Đã ra đầu thú và đây là đối tượng.
Cầm đầu sới bạc lớn ở Quỳ Hợp.
Bị triệt phá vào ngày 18 tháng 10.
Đào Thế Hồng đã có 9 tiền án về các tội.
Cố ý gây thương tích, giết người và đánh bạc.
Tại cơ quan công an, Đào Thế Hồng.
Khai nhận để đối phó với lực lượng công an.
Đối tượng đã sử dụng bộ đàm có sự.
Phân công nhiệm vụ cụ thể cho các đối tượng.
Còn lại để tổ chức sới bạc.
Giúp sức cho Đào Thế Hồng điều hành đường dây.
Đánh bạc chuyên nghiệp này còn có Đào Xuân Tân.
Là con trai của Hồng.
Và một số đối tượng khác làm nhiệm vụ.
Cảnh giới xung quanh cách sới bạc hàng chục mét.
Để vào được sới bạc do Hồng điều hành.
Mỗi con bạc phải nộp 1 triệu đồng.
Tiền lệ phí.
Trước đó vào hồi 18 h ngày 18 tháng 10.
Tại khu vực đồi keo xóm Châu Thành.
Xã Tam Hợp, huyện Quỳ Hợp.
Hơn 60 cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát hình sự.
Và công an huyện Quỳ Hợp.
Đã triển khai tiến hành khống chế bắt giữ.
Đối tượng. Tổng số tiền thu giữ.
Là hơn 400 triệu đồng, hai xe ô tô.
Bảy điện thoại di động.
Vào ngày 20 tháng 10, ban chuyên án.
Tổ chức hai tổ công tác thi hành.
Lệnh khám xét chỗ ở của đối tượng cầm đầu.
Đào Thế Hồng và bắt giữ Đào Xuân Tân.
Khi đang lẩn trốn trên địa bàn huyện Quỳ Hợp.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng cập nhật.
Nhiều thông tin đáng chú ý khác từ trường quay.
Phía Nam trong bản tin Nhịp sống 24 trên 7.
đây là bản tin nhịp sống hai mươi bốn trên bảy

Hồ Chí Minh về hành vi chống người thi hành công vụ. Theo hồ sơ vụ việc, trước đó vào ngày 15 tháng 10, hai đối tượng Bông và Yến đến trụ sở Ủy ban.

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Tiếp tục mở rộng điều tra vào tháng 7 năm 2007, công ty cổ phần giấy Vĩnh Huê thuê công ty trách nhiệm hữu hạn Hùng Anh.
Đánh giá khảo sát 53,44 hectare đất rừng sản xuất tại tiểu khu 279 thôn 3 xã Hàm Cần.
Mặc dù chưa được cấp phép, nhưng ông Nguyễn Tiến Dũng lại ký hợp đồng kinh tế với công ty trách nhiệm hữu hạn Phước Sang.
Để sang ủi 74 hectare rừng sản xuất là tự nhiên để trồng cao su, gây thiệt hại 64,21 hectare rừng tự nhiên.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập trong vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh xác định hành vi của các ông.
Nguyễn Tiến Dũng, tổng giám đốc và ông Nguyễn Hoàng Cẩn, phó tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên lâm nghiệp Bình Thuận phạm tội hủy hoại rừng theo điều 189 Bộ luật hình sự năm 1900.
nay là điều hai trăm bốn mươi ba bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm
Cũng trong ngày 22 tháng 10, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã chỉ đạo các cơ quan chức năng phối hợp.
Với công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường năng lượng xanh khẩn trương khắc phục sự cố sạt lở chất thải.
Xảy ra tại dự án của nhà máy xử lý chất thải rắn thành phố Đà Lạt.
Những ngày qua, mưa lớn đã tạo thành dòng chảy kéo theo khoảng 200 tấn chất thải rắn.
Từ khu vực nhà máy xử lý chất thải của công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường năng lượng xanh.
đổ xuống vùng sản xuất nông nghiệp của các hộ dân phía dưới.
Chất thải đã gây vùi lấp hoa màu và chắn ngang dòng chảy, gây ngập úng cục bộ tại những khu vực bị ảnh hưởng.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định số chất thải rắn trên nằm trong 40 tấn chất thải.
Được công ty này chôn lấp trộn vào năm 2018 và đã bị Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng xứ phạt vi phạm hành chính.
Đồng thời yêu cầu khắc phục hậu quả bằng cách đào lên để xử lý bằng công nghệ đốt.
Tuy nhiên đến nay, số chất thải bị chôn lấp bất hợp pháp trên vẫn chưa được đào lên để xử lý theo quy định.
Theo công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường năng lượng xanh, hiện nay trên địa bàn đang có mưa.
Kết cấu nền đất tại vị trí xảy ra sự cố rất yếu, trơn trượt nên việc khắc phục chưa thể thực hiện được.
Đơn vị này đang dùng lưới sắt quây quanh phần chất thải đã đổ xuống và khơi thông dòng chảy.
Để chống ngập úng hoa màu của người dân.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh sẽ công bố cấp độ dịch vào ngày 25 tháng 10.
Cùng với đó sẽ mở dần một số dịch vụ như ăn uống.
Tại chỗ ở vùng xanh.
Đây là thông tin được ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh trao đổi với báo chí.
Bên lề kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 vào sáng nay ngày 22 tháng 10.
Theo kế hoạch, thứ sáu hàng tuần, thành phố Thủ Đức và các quận huyện phải hoàn thành đánh giá cấp độ dịch.
Gửi báo cáo vào Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Trên cơ sở đó, thành phố sẽ công bố cấp độ dịch theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Lần đầu tiên là vào thứ Hai tới, tức ngày 25 tháng 10.
Tùy từng cấp độ, thành phố sẽ quyết định mở cửa lại các hoạt động. Khi mở phải đảm bảo.
Bộ tiêu chí an toàn của từng lĩnh vực đã quy định.
Chủ tịch Ubnd tp cho biết, thành phố Hồ Chí Minh không ra một công thức chung.
Áp dụng hết cho các địa phương.
Thay vào đó, những nội dung cần liên thông sẽ liên thông, nhưng những vấn đề riêng của địa bàn.
Sẽ do chính quyền địa phương tự quyết.
Sau khi thành phố công bố cấp độ dịch, các địa phương sẽ căn cứ vào đó để mở lại các hoạt động.
Tuy nhiên do dịch vẫn diễn biến phức tạp nên theo nguyên tắc của nghị quyết 128.
Địa bàn nào an toàn mới được mở.
Dự kiến cuối năm nay, Trung tâm Hồi sức tích cực do Bệnh viện Trung ương Huế quản lý.
Sẽ rút quân khỏi thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Y tế thành phố đã xây dựng bệnh viện dã chiến 3 tầng điều trị bệnh nhân COVID-19.
Từ trung bình, nặng và nguy kịch.
Trong thời gian chống dịch vừa qua, thành phố Hồ Chí Minh đã nhận hỗ trợ rất lớn từ trung ương.
Đến cơ sở y tế địa phương trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đến nay thành phố đã vượt qua khó khăn, tỷ lệ người nhiễm và trở nặng giảm xuống rõ rệt.
Do đó, Bộ Y tế rút nguồn nhân lực về và bàn giao các bệnh viện dã chiến.
Và trung tâm hồi sức lại cho thành phố.
Ngoài Bệnh viện Nhân dân Gia Định đã tiếp nhận trung tâm hồi sức của Bệnh viện Bạch Mai.
Sắp tới, Bệnh viện Đại học Y Dược sẽ tiếp nhận trung tâm hồi sức của Bệnh viện Việt Đức.
Cuối năm 2021, Bệnh viện Nhân dân 115 sẽ tiếp nhận Trung tâm Hồi sức Bệnh viện Trung ương Huế.
Về trang thiết bị y tế, tất cả những gì của các bệnh viện mang vào hỗ trợ thành phố sẽ được mang về.
Còn cơ sở vật chất do nhà tài trợ hỗ trợ công tác chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ được bàn giao cho thành phố để phục vụ người dân.
Bên cạnh đó, để đáp ứng năng lực điều trị, Sở Y tế tp hcm đã xây dựng.
Bệnh viện giải chiến 3 tầng điều trị bệnh nhân Covid-19 từ trung bình nặng và nguy kịch.
Do các bác sĩ tại các bệnh viện luân phiên hỗ trợ.
Sở Y tế kỳ vọng với bệnh viện này, số ca hồi sức sẽ giảm và bệnh nhân không cần phải chuyển viện.
Với nghị quyết số 128 của Chính phủ, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã có hướng dẫn tạm thời.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19 trong hoạt động văn hóa, thể thao và du lịch.
Với hướng dẫn quy định cụ thể, các công ty du lịch và lữ hành đã có cơ sở.
Để triển khai các hoạt động trong thời gian tới.
Sau 4 tháng bị ảnh hưởng bởi đại dịch Covid-19, với nghị quyết số 128 của chính phủ ban hành.
Và hướng dẫn tạm thời thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Các công ty lữ hành đang tích cực lên kế hoạch mở cửa đón khách du lịch trở lại.
Triển khai xây dựng các tour du lịch đến các địa điểm vùng xanh như Cần Giờ, Củ Chi.
Và mở rộng kết nối với các địa điểm khác như Tây Ninh, Bà Rịa Vũng Tàu, Long An, Tiền Giang.
Đây là bước khởi động rất tích cực trong việc khôi phục lại hoạt động kinh tế nói chung và ngành lữ hành nói riêng. 2 tuần vừa qua thì số lượng khách quan tâm bao gồm là.
Cũng như là khách mới gọi điện hỏi thăm và đặt tour cũng có. Số lượng nó không phải là quá lớn, tuy nhiên đó là một cái tín hiệu cho thấy là khách đang có dấu hiệu muốn dịch chuyển, muốn có nhu cầu muốn đi du lịch. Ngoài những điểm du lịch quanh thành phố Hồ Chí Minh, du khách cũng đang tìm kiếm các điểm đến xa hơn.
Như các tỉnh Nha Trang, Phú Yên, Quy Nhơn.
Hiện các công ty du lịch cũng liên tục cập nhật thông tin từ các địa phương thông báo điều kiện an toàn.
Sẵn sàng đón khách để triển khai xây dựng các tour nhằm phục vụ nhu cầu của du khách.
Đây là tín hiệu tích cực cho du lịch cả nước sớm kết nối trở lại trong giai đoạn cuối năm.
Mùa cao điểm rất có ý nghĩa, tạo đà cho năm 2024.
Trong giai đoạn hiện nay thì chúng tôi tập trung chính vào mục tiêu là khởi động lại thị trường.
Thu hút lại cái sự quan tâm của du khách và đồng thời là tạo nên những sản phẩm phù hợp với điều kiện an toàn.
Theo phương châm là an toàn đến đâu thì chúng tôi mở đến đó.
Cái quy định quy chuẩn của nhà nước thì càng ngày càng rõ ràng hơn.
Nó giúp cho các công ty du lịch tự chủ hơn trong việc thiết kế tour.
Tự tin hơn trong cái việc mà mở cửa lại cái hoạt động của mình.
Kết hợp với việc công nhận hộ chiếu vaccine của 72 quốc gia vùng lãnh thổ.
Thì cũng trong ngày 21 tháng 10, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng đã có đề xuất.
Định hướng lộ trình mở lại hoạt động du lịch quốc tế bao gồm ba giai đoạn.
Cụ thể giai đoạn 1 là từ tháng 11 năm 2021.
Sẽ thí điểm đón khách quốc tế theo chương trình du lịch trọn gói.
Thông qua các chuyến bay thuê bao chuyến và thương mại.
Đến các địa điểm du lịch ở giai đoạn 2 từ tháng 1 năm 2022.
Sẽ mở rộng phạm vi đón khách du lịch quốc tế.
Kết nối các điểm đến thông qua chuyến bay thuê bao và quốc tế thường lệ.
Còn ở giai đoạn 3 từ quý 2 năm 2022.
Mở cửa lại hoàn toàn đối với thị trường khách quốc tế.
Với điều kiện đảm bảo các phương án phòng chống dịch theo quy định.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, đã 6 thập kỷ trôi qua kể từ ngày 23 tháng 10 năm 1900.
Ngày mà chiếc tàu không số đầu tiên rời bến vận chuyển hàng hóa, vũ khí.
Cho chiến trường miền Nam.
Những câu chuyện huyền thoại về đường Hồ Chí Minh trên biển.
Vẫn có sức thu hút mãnh liệt cho đến ngày hôm nay.
Từ bến cảng K15 Hải Phòng đến mũi Cà Mau.
Trong những năm chiến tranh ác liệt của cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Đã có 168 chuyến tàu, 60 đội tàu không số vận chuyển hàng chục ngàn tấn vũ khí.
chi viện kịp thời cho chiến trường.
Miền Nam và thành phố Hồ Chí Minh là một trong những tỉnh thành phố.
Có căn cứ bến bãi gắn liền với hành trình này.
Có mặt tại khu vực tượng đài các liệt sĩ đoàn tàu không số.
Lữ đoàn 125 vùng 2 Hải quân, cảng Cát Lái, tp Hcm.
Những người lính trên đoàn tàu không số năm xưa vẫn vẹn nguyên ký ức.
Về một thời hoa lửa, góp phần làm nên đại thắng mùa xuân năm 1975.
Ôn lại truyền thống của những người anh hùng đã xả thân vì nước.
Hy sinh trên Biển Đông.
Chúng tôi là những người con của miền Nam.
Lòng yêu nước nó thúc giục cho chúng tôi để tham gia những con đường bí mật.
Để làm sao tăng cường sức mạnh cho quân giải phóng để giải phóng miền Nam.
Trước khi đi thì chúng tôi được giao nhiệm vụ dù hy sinh.
Gian khổ dù vất vả nhưng khi gặp địch là sẵn sàng chiến đấu.
Mà nếu không đưa được hàng vào cho chiến trường.

Hủy người, không để cho địch bắt và không để cho địch lấy được vũ khí của ta.
Không để cho địch lấy được con tàu của ta, vì nếu mà địch bắt thì lộ bí mật con đường của Đảng của ta.
Kỷ niệm 60 năm ngày mở đường Hồ Chí Minh trên biển, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và Bộ Tư lệnh Hải quân phối hợp tổ chức lễ tổng kết các hoạt động kỷ niệm 60 năm.
ngày mở đường hồ chí minh trên biển hai mươi ba tháng mười năm một nghìn chín trăm sáu mươi một hai mươi ba tháng mười năm hai nghìn hai mươi một

Đây là sự kiện quan trọng không chỉ đối với lực lượng Hải quân Nhân dân Việt Nam.
Mà còn đối với tuổi trẻ cả nước và tuổi trẻ Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Bởi những chiến công hiển hách của những đoàn tàu không số năm xưa là bài học lịch sử vô cùng quý báu.
Để qua đó, các bạn đoàn viên thanh niên được hiểu thêm về lịch sử truyền thống anh hùng của dân tộc.
Đối với bản thân em và những người trẻ thì luôn muốn tìm cái cách thể hiện những cái hành động.
Vừa thiết thực, vừa phù hợp với giới trẻ.
Nhiều sáng kiến, nhiều sáng tạo để lưu lại những cái giá trị lịch sử.
Lịch sử hào hùng của con đường Hồ Chí Minh trên biển cùng đoàn tàu không số huyền thoại.
Sẽ mãi mãi là kỷ niệm, là ký ức không thể nào quên.
Và sẽ được viết tiếp bởi những con người của thế hệ hôm nay và mai sau.
Những cán bộ chiến sĩ trên tàu không số ngày ấy là tấm gương sáng.
Là động lực thúc đẩy thế hệ trẻ ngày nay tiếp bước cha anh.